Chịu tác động của khối khí lạnh suy yếu và lệch đông.
Vì thế trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có sương mù lúc sáng sớm.
Trưa chiều hứng nắng với nền nhiệt tăng nhẹ, giao động từ 18 đến 31 độ.
Đáng lưu ý là do ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao nên trong chiều tối mai.
Tại vùng núi sẽ có mưa rông, cục bộ có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng chỉ có mưa vài nơi.
Riêng chiều tối mai do ảnh hưởng của hội tụ gió, khu vực sẽ có mưa rông rải rác.
cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt cũng có xu hướng tăng dần, cao nhất ngày giao động từ 29 đến 32 độ.
Không có hình thế gây mưa nào cho miền Trung, vì thế trong 3 ngày tới ở đây phổ biến khá ít mưa.
Có chăng chỉ xuất hiện mưa cục bộ.
Ban ngày trời nắng, nhiệt độ ở đây cũng có xu hướng tăng dần.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nền nhiệt sẽ giao động từ 19 đến 31 độ.
Trời chỉ còn se lạnh lúc sáng sớm.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong hôm nay cũng như 3 ngày tới.
Thời tiết vẫn ổn định, ngày nắng, đêm chỉ có mưa vài nơi.
Với mức nhiệt ngày đêm giao động trong khoảng 21 ba mươi hai độ, có nơi còn vượt ngưỡng 32 độ.
Ở Tây Nguyên trong 3 ngày tới, thời tiết tiếp tục ít có sự thay đổi.
Tại đây không có mưa, nắng xuất hiện từ sáng đến chiều với nền nhiệt độ duy trì ở ngưỡng cao.
Mức nhiệt ngày đêm phổ biến từ 17 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng là nơi có thời tiết ổn định nhất trên cả nước.
Khi chủ đạo vẫn là ngày có nắng nhiều, với mức nhiệt cao nhất sẽ giao động trong ngưỡng.

Có nơi nắng nóng khi mức nhiệt vượt ngưỡng 36 độ.